Khai thác cát trái phép tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang diễn biến phức tạp.
Các đối tượng cát tặc liên tục thay đổi phương thức hoạt động, đặc biệt là vào ban đêm.
Thậm chí là một số vụ xô xát giữa người dân với cát tặc đã xảy ra.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đi sâu tìm hiểu.
Tại sao tình trạng khai thác cát trái phép tại đây lại diễn biến phức tạp đến như vậy? Nhiều diện.
các đối tượng cát tạc liên tục thay đổi phương thức hoạt động đặc biệt là vào ban đêm
Thì hoạt động này mới được tạm dừng lại.
Đây là những gì đang diễn ra trong nhiều năm nay tại sông Bồ.
Đoạn tiếp giáp giữa thị xã Hương Trà và huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Vì đấy là cái tên là một cái vùng đất to lắm, nhưng mà xúc cát chập sập đi hết rồi, cho nên chỉ còn một đoạn chừng này thôi. Mà mình trồng khoai, trồng sắn, trồng chỉ hẳn đổ xuống thì sông đi hết. Thời gian mà khai thác là hoạt động là ngày 23 giờ cho đến 3 rưỡi cho đến 4 giờ.
Ngày hôm sau, mỗi lần khai thác cát sạn là khoảng 4 đến 5 thuyền.
Mà mỗi thuyền là có khối lượng khoảng 20 cho đến 30 khối cát.
Để dễ dàng trốn tránh, tẩu thoát khi bị phát hiện.
Các đối tượng khai thác cát trái phép thường xuyên sử dụng các loại tàu, thuyền công suất nhỏ.
Có sức chứa từ 5 đến 10 mét khối, khai thác thủ công bằng gầu, dây tời.
Để ít phát ra tiếng động khi hoạt động.
Với phương thức hoạt động tinh vi này sẽ rất khó khăn cho các lực lượng chức năng.
trong việc phát hiện và xử lý vụ việc. Do nhu cầu cát xây dựng tăng cao, người dân họ sử dụng các cái thuyền đò.
các lực lượng chức năng trong việc phát hiện và xử lý vụ việc
Thị xã Hương Trà là một trong những địa phương nóng của tình trạng khai thác cát trái phép.
Và cũng là nơi nhiều bãi tập kết cát.
Điều này ảnh hưởng rất nghiêm trọng tới tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Tuy nhiên, không hiểu vì sao những bãi tập kết cát vẫn ngang nhiên hoạt động.
Vậy, lực lượng chức năng đã có những biện pháp gì khi để tình trạng này diễn ra một cách công khai như vậy?
Và rồi, người dân là người phải chịu hậu quả nặng nề nhất khi đất canh tác bị thu hẹp, mất đi kế sinh nhai.
Cũng trong chiều qua, tại Công an tỉnh Ninh Bình, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn.
Thứ trưởng Bộ Công an. Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với Đại tá Đinh Hoàng Dũng, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Quyết định điều động và bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đối với Đại tá Phạm Văn Sơn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phát biểu tại buổi lễ công bố, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Thị Thanh.
Chúc mừng Đại tá Đinh Hoàng Dũng đã hoàn thành nhiệm vụ được giao trong thời gian qua.
Mong rằng sau khi nghỉ công tác, đồng chí Đinh Hoàng Dũng luôn phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục có nhiều đóng góp trong công tác giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Chúc mừng Đại tá Phạm Văn Sơn được điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và đồng chí Nguyễn Thị Thanh khẳng định đây là sự ghi nhận những nỗ lực đóng góp của Đại tá Phạm Văn Sơn.
Trong công tác chiến đấu xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm, truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Công an Ninh Bình nói riêng nhanh chóng tiếp cận công việc, cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn, Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 do Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai tổ chức.
Sẽ chính thức được khai mạc vào lúc 8 giờ sáng ngày mai, 12 tháng 5 tại chùa Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Sau một thời gian dài chuẩn bị, đến nay tất cả các khâu đã sẵn sàng cho đại lễ được diễn ra tốt đẹp.
Trung tâm Hội nghị Quốc tế, nơi diễn ra các sự kiện chính và các phiên thảo luận của Đại lễ Vesak 2019.
Cổng chính dẫn vào chùa, khu vực chùa Ngọc, điện Tam Thế, bãi đỗ xe, hay những chi tiết nhỏ nhất như pano, áp phích chào mừng đại lễ.
Đến nay, tất cả đã sẵn sàng cho lễ khai mạc.
Chúng tôi đã chuẩn bị xong 30 tác phẩm, trong đó có 18 tác phẩm tiếng Anh và 12 tác phẩm tiếng Việt để tặng cho các đại biểu quốc tế và trong nước.
Về thực phẩm đó, thì Thượng tọa Thanh Phong là người phụ trách, đã có 1.200 Phật tử phụng sự viên từ chùa Vĩnh Nghiêm ra để phụng sự, mỗi ngày trung bình phục vụ cho 50.000 suất ăn đối với các Phật tử vãng lai.
Nhiều hoạt động diễn ra trong khuôn khổ đại lễ cũng đã được tổ chức như hội chợ ẩm thực, triển lãm văn hóa Phật giáo Việt Nam và thế giới.
Trong chiều nay, lễ công bố và ra mắt mạng xã hội Phật giáo Butta.vn và lễ ra mắt bộ tem chào mừng Đại lễ Phật đản Vesak 2019 cũng đã diễn ra.
Đặc biệt hôm nay còn có hơn 400 xe hoa diễu hành từ thành phố Phủ Lý về chùa Tam Trúc.
Bên cạnh đó, ban tổ chức cũng đã lên xong các kế hoạch về y tế, các phương án phòng chống dịch bệnh, vệ sinh môi trường, hậu cần, phục vụ đại lễ.
Có rất nhiều các cái phiên họp giữa là trong nội bộ giáo hội.
Cũng như là giữa giáo hội với lại cái ban tổ chức, cái tổ công tác của chính phủ và cũng như là các cái cơ quan ở tỉnh Hà Nam và những tỉnh lân cận đây.
Chúng tôi cũng có rất nhiều các cái cuộc họp và mong muốn các cơ quan quản lý nhà nước cũng như là các cái bộ phận chuyên môn phối hợp với lại bên phía ban tổ chức của giáo hội tổ chức thành công.
Trong đó có cái vấn đề là an toàn thực phẩm trong cái thức ăn.
Ngoài các đại biểu trong nước và quốc tế.
Đại lễ Vesak cũng thu hút đông đảo sự quan tâm của Phật tử, nhân dân và du khách thập phương.
Vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông là yếu tố quan trọng.
Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các đơn vị của Bộ Công an tổ chức xe đón dẫn đoàn đại biểu về dự đại lễ.
Bố trí lực lượng cảnh sát giao thông phân luồng, hướng dẫn tại các điểm dẫn vào chùa Tam Trúc.
Triển khai lực lượng rà soát bom mìn, vật nổ tại khu diễn ra đại lễ.
Lực lượng cảnh sát cơ động được bố trí ở các chốt trọng điểm.
Chốt 7, chốt 2 và chốt 7, chốt 4, chốt 5 và chốt 8, chốt 9.
Đặc biệt là cái hội trường chính là chốt 8, chốt 9 và chốt 10.
Là lực lượng cảnh sát cơ động là phải làm 24 trên 24, cả ngày lẫn đêm.
Để đảm bảo an ninh tuyệt đối cho hội nghị và cũng như là các khu vực của đại biểu.
Đặc biệt là khu vực họp và ăn.
Theo phương án tổng thể của giám đốc công an tỉnh.
Công an huyện Kim Bảng đã phân công lực lượng tham gia đảm bảo trật tự.
Tại 10 trên 30 chốt trong khu vực Tam Trúc.
Đồng thời là thực hiện nhiệm vụ cắm chốt phân luồng tại 28 điểm nút giao thông.
Nhằm đảm bảo trật tự và trật tự an toàn giao thông trên toàn bộ các tuyến đường chính.
Mà các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như du khách quốc tế về dự đại lễ.
Đại lễ Phật đàn Vê Giác hai nghìn mười chín.
Mười chín với chủ đề.
Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng xã hội chia sẻ.
Vì xã hội bền vững.
Sự kiện sẽ đón khoảng gần 1.700 đại biểu đến từ 112 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong lễ khai mạc sáng mai, dự kiến có sự tham dự của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cùng các nguyên thủ quốc gia đến từ nhiều nước.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc sẽ diễn ra từ ngày 12 đến hết ngày 14 tháng 5.
Mỗi điểm, mỗi đảo trên quần đảo Trường Sa đều là những dấu son chủ quyền.
Của lãnh hải Tổ quốc.
Với mỗi người dân nơi đây, họ đều xem mình là những chiến sĩ đang ngày đêm.
Gìn giữ từng tấc đất của cha ông, nơi đầy nắng và gió biển.
Hãy cùng chúng tôi đến với cuộc sống của các hộ dân tại đảo Trường Sa.
Tỉnh Khánh Hòa trong phóng sự sau đây.
Tham gia công tác tại đảo Trường Sa đã nhiều năm nay.
Anh Nguyễn Văn Trường và gia đình đã lựa chọn gắn bó với nơi đây.
Tận dụng những con ốc biển sẵn có, anh Trương đã sáng tạo ra những cây hoa ốc.
Như thế này. Anh cũng được gọi là nghệ nhân hoa ốc trên đảo Trường Sa.
Cán bộ chiến sĩ ở quần đảo đây, ví dụ mà cũng nói chung là xuống, nói chung ủng hộ để mà tặng cho người thân.
Tặng cho bè con gì đoàn về thăm á.
Nói chung là mình cũng muốn góp một phần nào đó cho đất nước.
Để mình giữ bám biển mà để giữ nước thôi.
Tàu bì ra thì mình gửi đồ ăn cho mình.
Bỏ cấp đông thì vẫn đủ để sinh sống hàng ngày.
Mình cũng có nuôi gà để kiếm trứng cho mấy cháu.
Rồi cũng trồng ít rau tươi để ăn, dùng trong sinh hoạt hàng ngày.
Những ngôi nhà khang trang với đầy đủ các tiện ích.
Những đứa trẻ ở đây được chăm sóc từ bữa ăn, thức uống và đều được đến trường học hành.
Cuộc sống giản dị và thắm tỉnh quân dân.
Đã phần nào giúp họ vơi đi khó khăn.
Sống ở đây thì rất là tốt, tình quân dân ở đây thì luôn đoàn kết với nhau.
Trực dân quân thì theo ca gác, chia ra gác.
Cũng có thời gian thì mình tăng gia sản xuất cho gia đình.
Hiện tại trên đảo thì cũng đã có đầy đủ các công trình tâm linh.
Các công trình để phục vụ nâng cao đời sống của cán bộ chiến sĩ, nhân dân các lực lượng trên đảo.
Nhất là các khu vực tăng gia chăn nuôi tập trung.
Đảm bảo rau sạch, rồi các công trình đảm bảo về nước sạch để phục vụ đời sống. Chiều nay, phiên tòa xét xử đường dây sản xuất tiêu thụ ma túy tổng hợp do Văn Kính Dương cầm đầu.
Đã kết thúc phần tranh luận để bước vào phần nghị án.
Tại phần tranh luận, luật sư bào chữa cho bị cáo Văn Kính Dương.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét tuyên bị cáo. Của các cháu.
Đất liền đã gần Trường Sa, cuộc sống của người dân trên đảo đã.

Với mỗi người dân, họ rất tự hào vì đang ngày đêm góp phần gìn giữ biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.